Bộ Ngoại giao Iran ngày 8 tháng 2 tuyên bố nước này sẵn sàng hỗ trợ Thổ Nhĩ Kỳ và Syri giải quyết những bất đồng.
Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh đụng độ giữa các lực lượng quân đội của Syri và Thổ Nhĩ Kỳ tại tỉnh Idlib của Syri vẫn tiếp diễn.
Căng thẳng bùng phát vào ngày 3 tháng 2 khi Thổ Nhĩ Kỳ tuyên bố 8 binh sĩ nước này thiệt mạng do bị trúng đạn pháo của quân đội Syri.
Trong bối cảnh quân đội Syri mở chiến dịch quân sự chống phiến quân tại khu vực gần tỉnh Idlib.
Thông báo mới nhất của Bộ Ngoại giao Iran nêu rõ lập trường của Tehran coi trọng giải quyết các vấn đề ở Syri bằng giải pháp ngoại giao.
Quan điểm này đã được thể hiện trong cuộc gặp giữa các quan chức Iran và đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Syri ở thăm nước này.
Thông cáo cho biết tại cuộc gặp, Iran một lần nữa nhấn mạnh dân thường tại Syria không được bị lợi dụng làm lá chắn sống.
Và Tehran sẵn sàng làm nhà hòa giải trung gian giữa Ankara và Damas.